Về việc tiêu hủy hơn 3.700 con heo bị tiêm thuốc gây mê an thần.
Chi phí tiêu hủy do các thương lái có hành vi tiêm thuốc vào heo chịu.
Việc tiêu hủy nhằm đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân.
Và là biện pháp mạnh để đảm bảo tính răn đe của pháp luật.
Đối với các hành vi cố tình vi phạm quy định và an toàn thực phẩm.
Của đơn vị cá nhân kinh doanh giết mổ heo.
Đồng thời công khai danh tính 13 thương lái có hành vi tiêm thuốc an thần cho heo.
Đối với lò mổ Xuyên Á là nơi giết mổ tập trung lớn nhất thành phố nhưng chưa đạt tiêu chuẩn nên bị xử lý theo hướng tạm ngưng hoạt động để.